Thưa quý vị, 12 dự án cao tốc Bắc Nam giai đoạn 2 dài 729 km phải được khởi công ngay trong năm 2025.
Để thông suốt toàn tuyến cao tốc Bắc Nam vào năm 2025.
Bộ Giao thông Vận tải cần có giải pháp đổi mới thủ tục đầu tư, bố trí nhân lực để xây dựng kế hoạch.
Hoàn thành thủ tục khởi công các dự án này.
Đây là nhiệm vụ quan trọng mà Phó Thủ tướng Lê Văn Thành giao cho Bộ Giao thông Vận tải.
Tại hội nghị tổng kết năm 2021, triển khai kế hoạch năm 2022 của ngành giao thông vận tải.
Diễn ra vào ngày hôm nay 25 tháng 12 tại Hà Nội.
Tham dự hội nghị về phía Bộ Công an có Trung tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ngoài ra còn có đại diện các bộ ban ngành khác.
Báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải cho biết, trong năm 2021.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, ngành giao thông vận tải đã nỗ lực.
Vượt khó, tháo gỡ nhiều vướng mắc, đảm bảo lưu thông hàng hóa.
Trong giai đoạn giãn cách xã hội chống dịch.
Trong công tác giải ngân vốn đầu tư công.
Năm 2021, Bộ Giao thông Vận tải được giao hơn 43.400 tỷ đồng.
Và dự kiến giải ngân đạt 96%, đứng đầu về giải ngân trên toàn quốc.
Tai nạn giao thông đồng thời giảm cả ba tiêu chí.
Đáng chú ý, các dự án thành phần cao tốc Bắc Nam đang triển khai thực hiện.
Đến nay đều đảm bảo tiến độ và dự kiến hoàn thành đúng kế hoạch đề ra.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành ghi nhận.
Nỗ lực của ngành giao thông trong năm qua.
Đặc biệt công tác chuẩn bị đầu tư các dự án trong các giai đoạn.
Được chuẩn bị rất kỹ lưỡng, đáp ứng yêu cầu về chất lượng hồ sơ và tiến độ.
Được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao.
Tập thể lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, chúng ta đã hoàn thành xuất sắc 5 quy hoạch ngành mà đồng thời trong một dịp xây dựng được đề án phát triển đường cao tốc đến năm 2030, tầm nhìn tới năm
Cái việc thứ hai là trên cơ sở cái đề án về đường cao tốc đó.
Thì các đồng chí đã hoàn thiện đề án cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chú trọng các dự án đầu.
trong các giai đoạn hai
Điểm lĩnh vực hàng không như sân bay Long Thành, mở rộng sân bay Nội Bài.
Khởi công theo quy định các cảng hàng không Điện Biên, Sapa, Quảng Trị, Phan Thiết, Côn Đảo.
Đặc biệt, Bộ Giao thông Vận tải phải nghiên cứu đề xuất bổ sung các tuyến đường sắt mới.
Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Cà Mau, tuyến sang biên giới Campuchia và Lào.
Đồng thời phối hợp cùng các bộ ngành sớm trình đề án đường sắt Bắc Nam tốc độ cao. Tập trung nguồn lực để xây dựng văn bản quy phạm pháp luật, phát triển chính phủ điện tử và chính phủ số. Trên tinh thần mối quan hệ đoàn kết hữu nghị đặc biệt, hôm nay tại bản Nọng Hét Tại, huyện Nọng Hét, tỉnh Xiêng Khoảng, nước Cộng hòa.

Đưa trụ sở công an tại bản Nọng Hét Tạy, huyện Nọng Hét, tỉnh Siêng Khoảng.
Là một trong những công trình đầu tiên được khánh thành và đưa vào sử dụng.
Công trình này nằm trong tổng số 287 trụ sở làm việc của công an các bản thuộc nước bạn Lào.
Giáp biên với 10 tỉnh của Việt Nam mà Bộ Công an Việt Nam hỗ trợ Bộ Công an Lào xây dựng.
Cũng tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Công an Lào Thong Lech Măng Nò Mệch.
Chân thành cảm ơn và đánh giá cao sự hỗ trợ và giúp đỡ của Bộ Công an Việt Nam.
Đồng thời khẳng định đây là chủ trương hết sức ý nghĩa.
Thể hiện tình cảm đặc biệt và sự chia sẻ ngọt bùi giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Công an Lào nói riêng và hai nước Việt Nam và Lào nói chung.
Thay mặt Bộ Công an Lào, Trung tướng Thong Lech Măng Nò Mệch cam kết.
Sẽ sử dụng các trụ sở công an các bản mà Bộ Công an Việt Nam giúp xây dựng.
Một cách lâu dài và hiệu quả, vừa đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.
Vừa góp phần nâng cao đời sống của nhân dân sống dọc biên giới.
Sau buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc trao tặng 17 bộ máy tính.
Cho công an tỉnh Siêng Khoảng, huyện Nọng Hét và bản Nọng Hét Tạy.
Nhân chuyến làm việc, Thứ trưởng Bộ Công an hai nước đã trao đổi.
Các nội dung tăng cường phối hợp trong công tác phòng chống tội phạm.
Và đảm bảo an ninh trật tự, góp phần giữ gìn sự bình yên trên tuyến biên giới của hai nước.
Chiều nay 25 tháng 12 tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi hội đàm.
Với ngài Andrei Mikhailovich, Thứ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus.
Tại buổi hội đàm, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nêu rõ quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Belarus.
Những năm gần đây ngày càng được củng cố, phát triển và đạt độ tin tưởng cao.
Hai bên hợp tác chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn, tổ chức quốc tế.
Tích cực phối hợp trên các kênh hợp tác liên chính phủ, nghị viện và trong lĩnh vực an ninh quốc phòng.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Belarus nói chung.
Và với Bộ Tình trạng khẩn cấp Belarus nói riêng được thiết lập trong nhiều năm qua.
Đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Trong đó, Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus đã giúp Bộ Công an đào tạo nhiều cán bộ.
học viên về các lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị hai bên tiếp tục trao đổi đoàn các cấp.
Để chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trong phòng cháy chữa cháy, ứng phó thiên tai.
Cứu nạn cứu hộ và giải quyết các tình trạng khẩn cấp khác.
Nhân dịp này, Bộ Công an Việt Nam đã gửi Thứ trưởng Andrei Mikhailovich dự thảo.
Bản ghi nhớ giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Bộ Tình trạng khẩn cấp Belarus để phía Belarus nghiên cứu.
Cho ý kiến để hai bên sớm đàm phán, ký kết văn bản hợp tác này.
Nhằm tạo khuôn khổ cho các hoạt động trong thời gian tới.
Thứ trưởng Andrei Mikhailovich bày tỏ sự vui mừng trước những tình cảm tốt đẹp của phía Việt Nam.
Và sự phát triển tích cực về nhiều mặt trong mối quan hệ hữu nghị hợp tác.
Giữa Belarus và Việt Nam, đồng thời khẳng định về cam kết của Belarus.
Tiếp tục duy trì và phát triển mối quan hệ chặt chẽ với Bộ Công an Việt Nam.
Trên các lĩnh vực hợp tác.
Từ khi lực lượng công an chính quy được tăng cường về đảm nhiệm các chức danh công an.

Của thành phố Hồ Chí Minh đã phát huy được hiệu quả trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là thực hiện thu thập dữ liệu công dân, xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và sản xuất cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Ngày 25 tháng 12, Công an tp Hcm tổ chức lễ công bố triển khai công an chính quy.
Tại 58 xã thuộc 5 huyện trên địa bàn thành phố. Theo đó, thực hiện quyết định của Bộ Công an.
Về chủ trương triển khai tổ chức công an xã chính quy.
Công an tp hcm đã khẩn trương rà soát nhân sự, tăng cường bổ sung trang thiết bị.
Đầu tư lực lượng công tác, tinh thông nghiệp vụ chính trị pháp luật, bồi dưỡng kiến thức.
Kinh tế, xã hội, ngoại ngữ cho lực lượng công an xã.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy sau thời gian thực hiện sớm đi vào cuộc sống.
Tạo ra những thay đổi mạnh mẽ về chất lượng, hiệu quả công tác, đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Hình ảnh những cán bộ chiến sĩ công an gắn bó, gần gũi với nhân dân, giúp đỡ nhân dân từ những công việc đời thường.
Đã trở nên thân thuộc với mỗi người dân thành phố.
Từ khi triển khai công an chính quy về xã đến nay, hoạt động các loại tội phạm đã được kiềm chế.
Nhiều băng nhóm tội phạm lợi dụng địa bàn nông thôn, các xã vùng ven giáp ranh, các tỉnh để ẩn náu.
Hoạt động đã bị lực lượng công an triệt xóa.
Việc gần dân, bám cơ sở của lực lượng công an xã cũng đã giúp các địa phương kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Trong thời gian qua, đặc biệt là thực hiện thu thập dữ liệu công dân, xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư và sản xuất cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Thưa quý vị, dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Là hai dự án có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong xây dựng chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số.
Kinh tế số và xã hội số. Bộ Công an là cơ quan được chính phủ giao triển khai thực hiện hai dự án quan trọng này.
Năm 2021, trong tác động của đại dịch Covid-19 đặt ra nhiều thách thức rất lớn, đòi hỏi phải có quyết tâm chính trị cao.
Hành động quyết liệt, sáng tạo mới.
Bộ Công an đã phấn đấu đạt mục tiêu cơ bản hoàn thành hai dự án trước ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Và đưa hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân chính thức đi vào vận hành.
Năm 2021, với phương châm chỉ đạo xuyên suốt là phải đảm bảo hiện đại, đồng bộ, bảo mật cao, tránh lãng phí.
Đồng thời với tinh thần vừa chạy vừa xếp hàng, Bộ Công an đã thiết lập cơ sở xây dựng thiết kế hệ thống cơ sở dữ liệu.
Quốc gia về dân cư và sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Khẩn trương, quyết liệt, ngay trong năm 2021, Bộ Công an đã triển khai thành công hai sự kiện quan trọng.
Lễ khai trương kỹ thuật hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Lễ công bố chính thức đưa vào vận hành hai hệ thống, sự kiện đánh dấu bước chuyển đổi mới căn bản.
Về tổ chức hoạt động quản lý nhà nước về dân cư theo hướng hiện đại, phù hợp với xu hướng công nghệ số.
Thông tin cơ bản của công dân giữa các ngành, các cấp, tiết kiệm thời gian, công sức, cơ sở vật chất trong xây dựng và vận hành các cơ sở dữ liệu.
Chuyên ngành tạo điều kiện thuận lợi để triển khai các dịch vụ công trực tuyến.
Đồng thời cũng góp phần đổi mới công tác quản lý con người, quản lý nhà nước về an ninh trật tự theo hướng hiện đại.
Hỗ trợ đắc lực cho nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo trật tự an toàn xã hội vì sự bình yên, an toàn, an dân.
Đúng, đủ, sạch, sống được xác định là một trong những nguyên tắc quan trọng nhất đảm bảo xây dựng thành công cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Đến nay, lực lượng công an toàn quốc đã thu thập và đồng bộ vào hệ thống trên 98 triệu nhân khẩu được làm sạch.
Cùng với đó, trên 61 triệu hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử cũng đã được thu nhận.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ in trả thẻ cho công dân.
Triển khai được một khối lượng công việc rất lớn với một thời gian rất ngắn như vậy.
Thì là một sự nỗ lực cố gắng và quyết tâm rất lớn của toàn lực lượng công an nhân dân.
Chúng tôi cũng xác định dữ liệu dân cư là tài nguyên quốc gia quan trọng, có giá trị.
Việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là trách nhiệm pháp lý, trách nhiệm chính trị.
Là mệnh lệnh công tác và cũng là danh dự của lực lượng công an nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và nhân.
Các cái nhiệm vụ của hai dự án từ việc xây dựng các văn bản quy phạm pháp luật.
Bố trí lực lượng, đào tạo, tập huấn nguồn nhân lực thực hiện cho đến việc triển khai các cái gói thầu.
Triển khai hạ tầng, phần mềm, đường truyền, các giải pháp bảo mật đảm bảo an ninh an toàn.
Tất cả đều được triển khai một cách đồng bộ, quyết liệt với sự kiểm tra, đôn đốc, giám sát chặt chẽ.
Những kết quả bước đầu của Bộ Công an đạt được trong việc triển khai thành công hai dự án.
Đã đóng góp quan trọng.
Có sự chuyển động cùng các bộ ngành địa phương để hướng tới chính phủ điện tử.
Từ nền tảng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Bộ Công an đã triển khai nhiều giải pháp ứng dụng trong khai thác, chia sẻ và kết nối với mục tiêu.
Nhằm thúc đẩy các dịch vụ công, đơn giản hóa thủ tục hành chính và đẩy mạnh chuyển đổi số.
Nhất là trong bối cảnh thực hiện phòng chống dịch bệnh và trong điều kiện bình thường mới.
Tăng cường tiến hành kết nối dữ liệu dân cư quốc gia với các cơ sở dữ liệu của các bộ ngành.
Từ nền tảng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an đã xây dựng và đưa vào thực tế.
Triển khai hiệu quả các giải pháp ứng dụng hệ thống phần mềm quản lý công dân vùng dịch.
Phần mềm quản lý công dân diện chính sách hỗ trợ covid mười chín, phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm covid mười chín.
Ứng dụng VNeID tích hợp thông tin tiêm chủng.
Căn cước công dân gắn chip tích hợp thông tin xét nghiệm phòng covid 19 và tiêm chủng.
Qua triển khai đã nhận được sự đồng thuận, ủng hộ của người dân bởi nhiều tiện ích mang lại. Cảm thấy bất ngờ vì.
Dùng cái căn cước công dân này rất là nhanh.
Vì mình quẹt vào đó thì có thể hiển thị hết thông tin của mình.
Mình đã tiêm đủ hai mũi và có chứng nhận âm tính.
Cảm thấy không cần phải nhiều giấy tờ lằng nhằng như trước nữa.
Chúng ta nắm bắt được cái thông tin là những người nào tiêm được.
Mũi 1 và những người nào tiêm mũi 2.
Trên cơ sở đó tích vào trong vấn đề thẻ căn cước công dân của người dân.
Mình chỉ cần giơ cái căn cước công dân ra là quét được tất cả.
Không cần một giấy tờ gì nữa. Cảm thấy rất là tiện chị ạ.
Hiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã được kết nối liên thông trên cổng dịch vụ công.
Đơn cử như công dân có thể nộp hồ sơ cư trú trực tuyến.
Thay vì phải tới cơ quan đăng ký cư trú.
Cơ sở dữ liệu về cư trú cũng đã được cập nhật.
Kết nối chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tạo cơ sở cho việc đổi mới phương thức quản lý cư trú.
Từ thủ công sang hiện đại bằng công nghệ thông tin.
Khi có cơ sở dữ liệu về dân cư thì sẽ bỏ sổ hộ khẩu.
Sẽ quản lý bằng số định danh được cập nhật trên hệ thống dữ liệu dân cư.
Đảm bảo dữ liệu luôn đúng, đủ, sạch và sống. Đấy là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là hiện nay công dân có rất nhiều giấy.
Tờ cá nhân do các cơ quan cấp, trong đó có một số thông tin trùng nhau.
Khi có cơ sở dữ liệu về dân cư thì đây là dữ liệu gốc.
Là dữ liệu cơ sở về trong tương lai thì có thể là sẽ giảm bớt các giấy tờ liên quan đến công dân.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Công an thực hiện xây dựng hệ thống định danh.
Và xác thực điện tử quốc gia.
Đây là tiền đề để phát triển thêm một bước nữa trong công tác quản lý con người.
Hướng tới tạo thành một chuỗi liên thông trong việc giải quyết.
Thủ tục hành chính trực tuyến cũng như cung cấp các dịch vụ trực tuyến khác.
Việc phát huy vai trò của hai dự án này trong đời sống xã hội.
Đấy mới là điều có ý nghĩa.
Hiện nay thì đối với phía cục C06.
Chúng tôi đang tập trung chỉ đạo lực lượng công an các địa phương.
Thực hiện cái việc nuôi sống cái cơ sở dữ liệu.
Chúng tôi đang thực hiện cái việc kết nối cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với các bộ ngành và địa phương để phục vụ cho các cái bộ ngành địa phương.
Có thể sử dụng cái dữ liệu dân cư để trong các cái hoạt động quản lý của mình.
Bộ Công an sẵn sàng kết nối với các bộ, ngành, địa phương.
Vận hành hiệu quả hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và hệ thống sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân.
Tất cả để phục vụ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Xây dựng chính phủ điện tử, xã hội điện tử, góp phần thúc đẩy.
Chuyển đổi số quốc gia.
Với những tiện ích mang lại từ hai hệ thống đã góp phần quan trọng.
Vào công tác cải cách hành chính của Bộ Công an.
Từng bước đẩy mạnh ứng dụng phục vụ kinh tế xã hội, phát triển chính phủ số.
Kinh tế số, xã hội số.
Từ những kết quả đạt được trong năm 2021, những định hướng chiến lược mới.
Sẽ tiếp tục được Bộ Công an thảo luận, xây dựng, đưa ra trong năm 2024.
Tại hội nghị công an toàn quốc lần thứ 77 dự kiến được khai mạc vào ngày 27 tháng 12 tới đây.
Tại thủ đô Hà Nội.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Trùm buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường tiếp tục bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố thêm tội rửa tiền.
Trong phần tin quốc tế.
Trên 50 người bị thiệt mạng mất tích do mưa lũ tại Malaysia.
Tin an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Con Tum.
Vừa bắt giữ thành công.
Đối tượng vận chuyển gần 2 kg ma túy.
Cụ thể khoảng 20 h 15 phút ngày 23 tháng 12.
Phát hiện hai thanh niên mặc áo khoác màu đen đi trên xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính và khám xét trên người một đối tượng.
Lực lượng công an đã thu giữ được hai bịch ni lông không màu.
Nghi là ma túy.
Cùng một khẩu súng màu đen và 5 viên đạn.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận là.
Trần Long Vũ sinh năm 2003.
Và Lê Ngọc Vinh sinh năm 1992.
Cùng chú tại thành phố Con Tum.
Hai bịch ni lông không màu chứa tinh thể rắn là ma túy đá.
Vinh là người vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người đàn ông ở Gia Lai.
Với tiền công là 100 triệu đồng.
Một đường dây ghi số đề quy mô lớn.
Với tổng số tiền giao dịch trong một năm lên đến 300 tỷ đồng.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk điều tra và triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây ghi số đề này là.
Nguyễn Vũ Đức Quang, 30 tuổi.
Và Võ Thanh Bình, 31 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm.
Lực lượng công an đã thu giữ trên 100 triệu đồng tiền mặt.
mươi điện thoại di động cùng nhiều tăng vật tài liệu khác.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này.
Có khoảng 100 người tham gia giao dịch một ngày trên 1 tỷ đồng.
Và đường dây này đã hoạt động được khoảng một năm nay.
Với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.
Liên quan đến các vụ buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới do Mười Tường cầm đầu.
Chiều ngày hôm nay 25 tháng 12, cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, sinh năm 1969.
Trú tại xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội rửa tiền.
Theo thông tin từ năm 2010 đến năm 2020.
Tường thành lập nhiều công ty, hộ kinh doanh.
Và lập hàng chục tài khoản ngân hàng cho người thân, người làm công đứng tên.
Nhằm hợp thức hóa việc buôn lậu đường cát và nhiều hàng hóa nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Để 33 đầu mối mua đường tại các tỉnh Trà Vinh, Bến Tre, Cần Thơ chuyển tiền vào.
Với tổng số tiền khoảng 4.105 tỷ đồng.
Ngoài ra, Mười Tường còn chỉ đạo đồng bọn chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của ông Nguyễn Văn Võ.
Nguyên cán bộ công an tỉnh An Giang với số tiền trên 3 tỷ đồng do phạm tội có được.
Như vậy đến nay Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường đã bị khởi tố về 6 tội danh.
Trong đó cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố 10 Tường tội danh.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Còn cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố 10 Tường về 5 tội danh gồm.
Tội buôn lậu đường cát năm 2018, tội buôn lậu 51 kg vàng năm hai nghìn mười tám.
Tội vận chuyển trái phép 470.000 đô la Mỹ qua biên giới năm 2019.
Và tội vận chuyển trái phép 200.000 đô la Mỹ qua biên giới năm 2020 và tội rửa tiền năm 2021.
Tại tỉnh Thanh Hóa, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thạch Thành đã phát hiện và bắt giữ đối tượng.
Phạm Viết Hà, sinh năm 2002 ở thị trấn Vân Du, huyện Thạch Thành, đang tàng trữ trái phép một khẩu súng loại súng calip.
Bên trong có một viên đạn dạng tự chế.
Bước đầu Phạm Viết Hà khai nhận ngoài khẩu súng và viên đạn mang trong người, Hà còn cất giấu tại nhà hai khẩu súng hơi, 7 viên đạn tự chế, 11 vỏ đạn và 12 quả pháo nổ dạng pháo giàn.
Toàn bộ số vũ khí và pháo nổ nói trên đều do Hà mua trên mạng xã hội của một đối tượng ở tỉnh Lạng Sơn.
Hiện vụ việc đã được chuyển cho lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết có 14.423 ca được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.229.684 ca.
Ngày hôm nay 25 tháng 12, cả nước có 15.586 ca mắc Covid-19 tại 57 tỉnh thành phố.
Trong đó thì Hà Nội dẫn đầu cả nước với 1.879 f.
Cùng ngày, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có thông báo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, hiện Hà Nội có 8 trên 12 quận ở mức độ dịch cấp 3, tăng thêm 6 quận so với ngày 17 tháng 12.
Các quận này bao gồm Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, thành phố Tây Hồ.
Theo quy định, 8 quận này sẽ phải siết chặt nhiều hoạt động phòng chống dịch, dừng bán hàng ăn uống tại chỗ.
Trong số 8 quận này, quận Đống Đa và Hai Bà Trưng trước đó đã yêu cầu nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về từ ngày 13 và 19 tháng 12.
Quận Tây Hồ và Hoàn Kiếm sẽ bắt đầu triển khai từ 12 h ngày 26 tháng 12.
Còn 13 phường thuộc quận Hoàng Mai và quận Ba Đình sẽ triển khai từ 12 h ngày 27 tháng 12.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, số ca nhiễm Covid-19 chuyển nặng liên tục tăng.
Trong khi nguồn oxy để cấp cứu điều trị đang thiếu hụt trầm trọng khiến các cơ sở y tế gặp rất nhiều khó khăn.
Tình trạng thiếu oxy y tế chủ yếu xảy ra ở những cơ sở điều trị covid 19 có điều kiện giao thông khó khăn.
Tại An Giang, hầu hết các cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng đang thiếu oxy lỏng trầm trọng.
Hiện lượng oxy huy động tất cả các nguồn chỉ được từ 5.

Chỉ đáp ứng được khoảng 20 đến 30% nhu cầu.
Một số tỉnh như Sóc Trăng, Bạc Liêu cũng đang rơi vào tình trạng tương tự.
Mỗi ngày, đồng bằng sông Cửu Long ghi nhận hơn 5.000 ca F0.
Tỷ lệ chuyển nặng cần thở oxy cũng đang tăng nhanh.
Hiện các địa phương cũng đang khẩn trương phân tầng điều trị, ưu tiên oxy cho những khu vực cấp bách và kiến nghị chính phủ.
Sớm có giải pháp hỗ trợ vì số ca f tại khu vực này đang tăng nhanh.